Không được các bên hóa giải mà ngược lại để tiếp tục tích tụ chất chứa thì khi bột phát sẽ chuyển thành tội ác.
Hậu quả là tấn bi kịch đã ập xuống gia đình. Anh em rơi vào thảm cảnh nổi ra nấu thịt.
Cái mâu thuẫn đấy phát sinh giữa hai anh em từ nhỏ, có nghĩa là anh không nhường nhịn em và em thì cũng không chịu anh.
Cho nên là nó kéo dài từ khi mà hai anh em còn nhỏ và đến khi mà Thắng đi tù về thì nó nảy sinh ra cái vấn đề là căng thẳng nhất.
Và nó dẫn đến cái hậu quả là mâu thuẫn giữa Thắng và Hiếu là không hòa giải được.
Là cán bộ trực tiếp điều tra vụ trọng án này, Thiếu tá Toàn không khỏi có những nỗi niềm chăn.

Khi tiếp xúc với đối tượng Hiếu, anh cảm nhận Hiếu là một người thương gia đình, thương vợ con.
Dù đã không còn chung sống, vậy mà y lại xuống tay với chính anh ruột, người cùng sinh ra và lớn lên dưới một mái nhà.
Lúc đấy là tâm lý rất là chán chường, bởi vì là bị can Hiếu đã xác định là mình sẽ đối diện mức án cao nhất.
Nhưng khi mà điều tra viên mà các cái ấy thì lại nhắc đến vợ và con.
Thì chính vợ và con ấy là một cái nguồn động lực để cho Hiếu tiếp tục muốn sống và muốn sửa chữa.
Bởi vì cơ quan điều tra, đặc biệt là các điều tra viên cũng giải thích rõ cái việc khai báo thành khẩn.
Thì cũng là sẽ là cái chuộc lại cái lỗi lầm cho Hiếu.
Và cũng để là tạo ra một cái việc mà làm cái gương cho hai đứa trẻ là bố đã chót lỗi thì phải nhận lỗi.
Đấy là những cái tâm lý mà Hiếu sau này đã nhận ra và khai báo rất thành khẩn.
Đã quá muộn để làm lại những ngày tháng khi án tử cận kề.
Liệu Hiếu có hình dung được về cuộc sống của mẹ mình sau khi đột ngột mất cả hai người con trai?
Tưởng như là những bờ vai vững chãi để bà dựa vào khi tuổi già sức.
Vì bố không có, mẹ cô đã nghĩ rằng là mẹ đánh trăm que bằng cha đe một tiếng.
Nhưng cô mất mát về tình cảm thì cô dồn hết tình.

Cô nghĩ là bây giờ ngoài 60 tuổi rồi là nghỉ ngơi cho anh em nó làm.
Ai ngờ nó cho cô lên bầu trời giữa không trung như thế này. Nếu đất nó lấp ra được, cô xuống đất luôn rồi.
Cũng như là Hiếu nó giãi bày trong cái cuộc sống giữa hai anh em, bởi vì là thiếu vắng.
thì người mẹ rất quan trọng

Một cái suy nghĩ nó cảm nhận là người mẹ thương anh Thắng hơn là thương Hiếu.
Trong khi đó Hiếu là cũng mất rất nhiều công sức khi anh Thắng đi tù.
Thì Hiếu mất rất nhiều công sức để lo toan cho gia đình, lo toan cho mẹ.
Nhưng chính vì cái sự suy nghĩ đấy, cái đấy cũng chỉ là một cái cảm nhận tâm lý con người.
Nếu mà trong gia đình, khi một người mẹ, một người phụ nữ người ta nhạy cảm.
Mà người ta nắm bắt được cái vấn đề đấy, người ta hòa giải được những cái mâu thuẫn rất là nhỏ như thế.
Thì sẽ không dễ bao giờ xảy ra cái hậu quả như này.
Đấy, cái đấy là cái trăn trở rất lớn.
Căn nhà này là hiện trường thứ hai của vụ án.
Hiếu không chỉ một lúc cướp đi của mẹ mình hai người con.
Mà y còn tước đoạt cả mạng sống của một người mẹ.
Người bà vừa mới đón cháu nội đầu lòng không bao lâu.
Con trai bà B quá đau buồn vì cái chết của mẹ.
Đã xin đi biển dài ngày.
Nhắc lại chuyện cũ, người con dâu bần thần không muốn chia sẻ.
Về cái vấn đề điều tra vụ án này thì thật sự có một cái.
Nếu mà nói về cái mâu thuẫn sâu xa ở ngoài xã hội.
Thì nếu mà nói thật ra, khi mà mọi con người sống với nhau.
Mà xem xét mà phát hiện ra những mâu thuẫn này.
Mà có một cái phương hướng hòa giải tốt.
Có một cái phương hướng hòa đồng được tất cả các cái mâu thuẫn này.
Thì sẽ không xảy ra được cái hậu quả lớn như thế.
Dẫn đến hai mạng người bị chết.
Hai mạng người bị chết.
Một kẻ tử tù.
Một người mẹ mất hai con.
Một người con mất mẹ.
Nguyên do chỉ từ những dồn nén tích tụ của mâu thuẫn trong những mối quan hệ thân quen ruột thịt.
Án tử là hình phạt thích đáng dành cho Đàm Văn Hiếu.
Nhưng giá như ngay từ khi nảy sinh ý định gây tội ác.
Ngay khi đến nơi, con dao đâm Hiếu biết dừng lại.
Thì có lẽ những giọt nước mắt của mẹ y không phải là những giọt đắng chát.
Tiếc thay, giá như luôn chỉ là một lời nói, một mảng.

chẳng sẵn không phải là rõ ràng
cũng không cần dùng sắc tính trong những chất

điều thay đổi của bác sĩ là

chỉ là bạn